Giãn cách xã hội. Vào sáng ngày 31 tháng 7, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Thuộc khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác đã phát hiện Phong điều khiển xe máy đến chốt nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy qua chốt.
Lực lượng công an phường đã truy đuổi khoảng 6 km thì bắt được Phong.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trên người Phong một bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy đá.
Công an phường Núi Sam đang phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc.
Tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy đối với Phong. Thưa quý vị, còn với hành vi đăng tải thông tin video bịa đặt sai sự thật gây hoang mang.

công an phường núi sam đã truy đuổi khoảng sáu km thì bắt được phòng
lúc chúng ta cần có những chế tài xử lý mạnh tay hơn đối với những hành vi này để dư luận không bị hoang mang
Còn là lợi dụng bối cảnh dịch bệnh để phục vụ mục đích cá nhân, trục lợi cho bản thân. Thiết nghĩ đã đến lúc chúng ta cần có những chế tài xử lý mạnh tay hơn đối với những hành vi này để dư luận không bị hoang mang, góp phần hiệu quả hơn trong công tác phòng chống dịch hiện nay. Vừa qua.
Đại biểu Trần Hoàng Ngân, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi lời cảm ơn chân thành tới chính quyền các địa phương và nhân dân cả nước.
Hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh trong tâm dịch.
Mỗi cá nhân, mỗi tập thể, mỗi địa phương đều kề vai sát cánh cùng với thành phố Hồ Chí Minh.
Sẻ chia những khó khăn, đồng lòng ứng phó dịch bệnh.
Cả nước chung tay cùng nhau vượt qua đại dịch và những người tuyến đầu đang hy sinh hạnh phúc bản thân.
Vì bình yên, an toàn cho mỗi gia đình trước nguy cơ dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trải qua những ngày chống dịch Covid-19, nhiều căng thẳng, cam go và phức tạp.
Nhưng cũng từ trong gian khó đó, người dân thành phố chúng tôi cảm nhận sâu sắc sự quan tâm.
Sẻ chia ấm lòng, tình người, tình đồng chí, tình đồng bào từ người dân, doanh nghiệp mọi miền đất nước.
Có lẽ hơn lúc nào hết và hơn ai hết, đội ngũ y bác sĩ, nhân viên trong ngành y tế, công an, quân đội.
Và những người tham gia vào tuyến đầu của công tác phòng chống dịch bệnh phức tạp này.
Là nguồn cảm hứng của tinh thần đoàn kết, của tình yêu thương, tiếp thêm sức mạnh và niềm tin, góp phần cùng cả hệ thống chính trị và cộng đồng.
Quyết tâm đẩy lùi dịch Covid-19, ổn định cuộc sống, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thế nhưng, đã và đang có không ít những đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh căng thẳng để thực hiện các hành vi trục lợi.
Tung tin giả về tình hình dịch bệnh, giả mạo cơ quan chức năng, đánh lừa người dân vì mục đích động cơ cá nhân.
Mới đây nhất, vào ngày 29 tháng 7, Bộ Y tế đã chính thức cảnh báo trang thông tin https://www.minipon.vn.
Đã mạo danh cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế, tung tin xin được trợ cấp vaccine phòng chống dịch COVID-19 và kêu gọi người dân đăng ký tiêm phòng dịch.
Không chỉ có thế, đã và đang có nhiều hành vi trục lợi, vi phạm đáng lên án trong bối cảnh toàn dân cả nước chung tay chống dịch hiện nay. Sớm sơ kết đánh giá việc xét xử các cái trường hợp vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch Covid-19 để đưa ra chế tài.
Đến thời điểm này, xã An Thượng, huyện Hoài Đức đã hoàn thành đợt tiêm thứ nhất với 406 liều.
Và không để xảy ra bất cứ trường hợp phản ứng nặng nào.
Dự kiến, tổng số lượng người trong độ tuổi cần tiêm vaccine covid 19.
Từ 18 đến 65 tuổi của thành phố Hà Nội là trên 5,1 triệu người.
Các đối tượng được tiêm chia thành 10 nhóm theo thứ tự ưu tiên.
Để bảo đảm tính chính xác, minh bạch trong việc tiếp cận vaccine.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây thì biên tập viên Hiền Minh sẽ cùng quý vị.
Điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi.
Thưa quý vị, cả nước chỉ có hơn 2.000 bác sĩ làm việc tại khoa hồi sức tích cực.
Cá biệt có một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long chỉ có một bác sĩ về chuyên khoa này.
Theo báo Tuổi Trẻ, từ khi dịch COVID-19 xảy ra, câu chuyện về hồi sức tích cực.
Cho người bệnh nguy kịch đang lộ rõ hạn chế, vừa yếu vừa thiếu.
Lý giải về thực trạng này, Bộ Y tế cho rằng do.
Tác động của chính sách tự chủ, nhiều bệnh viện tuyến tỉnh ít chú trọng công tác hồi sức tích cực.
Khi có ca bệnh nặng thường chuyển lên các bệnh viện tuyến trung ương.
Điều này khiến các bệnh viện tuyến cuối quá tải trong việc điều trị ca bệnh nặng.
Trong khi đó, nhiều chuyên gia y tế cho rằng.
Lý do khiến bác sĩ hồi sức khan hiếm xuất phát từ nhiều yếu tố.
Trong đó có lý do tế nhị là bác sĩ hồi sức chỉ có thể làm ở bệnh viện, không thể làm phòng mạch.
Vì vậy, để thu hút nguồn nhân lực hồi sức tích cực.
Nhà nước cần có một cơ chế đặc biệt trong vấn đề lương bổng và các chế độ đãi ngộ khác.
Nhằm khắc phục tình trạng này, Bộ trưởng Bộ Y tế vừa chính thức phê duyệt đề án.
Tăng cường năng lực cấp cứu hồi sức tích cực cho các bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Đại diện nhiều công ty đang cố gắng bằng nhiều cách để duy trì sản xuất nhằm giữ đơn hàng.
Tránh để chuỗi cung ứng đứt gãy.
Bởi nếu dừng sản xuất, đối tác và đơn hàng mất đi sẽ khó được tìm lại.
Người lao động sẽ thất nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều doanh nghiệp đang nỗ lực sản xuất theo phương án ba tại chỗ.
Đã được cơ quan nhà nước phê duyệt.
Tuy vậy, việc sản xuất trở nên khó khăn hơn do phải lo thêm chỗ ăn ở.
Đồng nghĩa chi phí đột thêm.
Trong khi đó, giá bán hàng hóa không thể tăng nhằm giữ chân cũng như chia sẻ khó khăn với khách hàng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, đây là cách làm sáng tạo.
khi các doanh nghiệp mạnh dạn đưa vào các biện pháp
các doanh nghiệp mạnh dạn đưa vào các biện pháp quản lý chặt chẽ nguồn lao động
Và phương án chống dịch tối ưu tại các khu chế xuất và khu công nghệ cao.
Trong khi đó ở phía Bắc, các nhà máy tại Bắc Ninh và Bắc Giang.
Cũng đang thông báo tuyển dụng hàng loạt nhân sự.
Sau một thời gian tạm ngừng hoạt động để chống dịch.
Lợi dụng tâm lý hoang mang lo sợ lây nhiễm COVID-19.
Thời gian vừa qua đã xuất hiện không ít đối tượng xấu.
Đã mạo danh y bác sĩ, cán bộ phòng chống dịch.
Sử dụng các phương thức lừa đảo để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, các đối tượng thường thủ đoạn.
Tạo ra các phần mềm ứng dụng cho điện thoại.
Thoạt nhìn giống như các ứng dụng phổ biến.
Dùng để theo dõi diễn biến lây lan của dịch covid mười chín.
Khi mở các tập tin đính kèm hay nhấp vào các liên kết này.
Người dùng sẽ bị tấn công bởi các mã độc.
Nhằm lấy thông tin cá nhân, thông tin bảo mật.
Hay chi tiết tài khoản ngân hàng, thẻ tín dụng của nạn nhân.
Bên cạnh đó, đánh vào tâm lý lo sợ lây nhiễm covid mười.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội để quảng bá.
Các sản phẩm, phun thuốc có thể chữa và phòng ngừa virus.
Để lừa nạn nhân. Trong khi trên thực tế.
Các sản phẩm này đều chưa từng được kiểm chứng.
Đã kết thúc thời gian đầu tuyển sinh đầu cấp cho Hà Nội.
Theo báo Đại Đoàn Kết thì câu chuyện làm thế nào?
Để tính toán phương án đủ chỗ cho học sinh.
Ở các khu đô thị đông đúc, quá tải dân cư.
Vẫn chưa năm nào hết nóng. Năm học.
2020.

Có 786 trường tiểu học với gần 20.000 lớp.
Tính trung bình mỗi lớp có khoảng 40 học sinh.
Đáng chú ý, có lớp ở khu vực đông dân cư.
Sĩ số vượt quá 50 học sinh.
Trong khi đó, điều lệ trường học của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quy định cấp tiểu học có sĩ số không quá 35 học sinh một lớp.
Tuy nhiên, trả lời báo Đại Đoàn Kết.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Văn Đại cho biết.
Với quy mô.
trong hai tám trăm linh trường hợp
Ngành giáo dục thủ đô cơ bản đáp ứng nhu cầu học tập của học sinh.
Hiện tượng quá tải chỉ xảy ra cục bộ.
Sở đã yêu cầu các phòng giáo dục và đào tạo.
Tiếp tục tham mưu chính quyền địa phương.
Tăng cường đầu tư xây dựng trường, phòng học.
Ưu tiên những nơi có khu công nghiệp.
Nơi tập trung đông dân cư.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới.
Mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý.
Trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Một tin nhanh về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 2 tháng đối với đối tượng Vũ Nhật Tân, 38 tuổi.
Để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Trong sáng 22 tháng 7.
Tân điều khiển xe máy chở bạn lưu thông trên đường Lê A theo hướng từ quốc lộ 1A đến xã Bình Lộc.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở cầu Bình Lộc, khu phố Suối Chồn, phường Bảo Vinh.
Lực lượng kiểm soát yêu cầu dừng lại để kiểm tra và tiến hành khai báo y tế theo quy định.
Tuy nhiên, Tân đã tự ý rời khỏi khu vực khai báo y tế.
Lấy xe với ý định tiếp tục di chuyển.
Đồng thời có thái độ thách thức chống đối và không chấp hành yêu cầu của tổ công tác.
Liên tục chửi bới lăng mạ lực lượng chức năng.
Do đó tổ công tác đã khống chế bắt giữ.
Và đưa đối tượng về trụ sở công an xã Bình Lộc để làm việc.
Qua test nhanh, Tân dương tính với chất ma túy. Vụ việc sau đó đã được công an xã Bình Lộc lập hồ sơ bàn giao công an thành phố Long Khánh để điều tra làm rõ theo thẩm quyền. Chiều tối ngày 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam thay mặt Thủ tướng.
Ký công điện số 1063 về phòng chống dịch.
Trong đó có yêu cầu tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày đối với 19 tỉnh thành phía Nam.
mười chín địa phương phía nam đang thực hiện giãn cách xã hội theo chí thị mười sáu
Hiện tại, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu tiếp tục áp dụng biện pháp này.
theo chí thị mười sáu thêm mười bốn ngày kể từ ngày kết thúc giãn cách xã hội
Theo công văn số 969 ngày 17 tháng 7 của Thủ tướng.
Những tỉnh sau một thời gian thực hiện giãn cách xã hội, nếu đã kiểm soát được dịch bệnh.
Thủ tướng cho phép có thể nới lỏng giãn cách theo từng khu vực trong nội bộ tỉnh.
Nội dung quan trọng của công điện là kiểm soát nghiêm ngặt và thực hiện ngay.
Các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống y tế để người dân an tâm, ai ở đâu ở đấy.
Từ hôm nay ngày 1 tháng 8, tuyệt đối không để người dân di chuyển ra khỏi nơi cư trú.
Tới khi hết giãn cách, trừ những người được chính quyền cho phép.
Đối với người dân đã rời khỏi tỉnh xuất phát đến địa bàn tỉnh khác.
Lãnh đạo chính phủ yêu cầu các tỉnh liên quan phải tổ chức đón đưa về địa phương đảm bảo an toàn.
Đồng thời tổ chức xét nghiệm vận chuyển bằng xe khách, có thể bố trí xe tải.
Chở theo xe gắn máy của người dân nếu người dân di chuyển bằng xe gắn máy.
Thưa quý vị, lực lượng tuyến đầu đang chiến đấu để đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh.
Tuy nhiên, ở những vùng dân cư không có ca nhiễm, những vùng xanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng ngày vẫn đòi hỏi một cuộc chiến khác, thầm lặng nhưng vất vả không kém.
Sự đoàn kết của dân cư và chính quyền địa phương là vũ khí quan trọng nhất.
Trong cuộc chiến giữ gìn những vùng xanh giữa tâm dịch.
Nhiều ngày qua, Ủy ban Nhân dân phường 9, quận Gò Vấp triển khai các chốt kiểm soát.
Người dân ra vào cửa ngõ của phường.
Tại các khu phố, tổ dân phòng tự quản, bảo vệ vùng xanh cũng được thiết lập.
Để siết chặt việc đi lại của người dân, trừ các trường hợp thực sự cần thiết mới được ra ngoài.
Ban chỉ đạo.
Về phòng chống dịch của phường 9 đã lên một cái kế hoạch thành lập các chốt.
Để bảo vệ vùng xanh trong chính khu phố.
Thì hiện nay là các vận động hệ thống chính trị của chính khu phố cùng với người dân.
Thành lập đến nay được là 24 chốt trên là 9 khu phố, là bao gồm 70 tổ dân phố trên địa bàn phường.
Trên cái mô hình này thì cũng vận động là người dân là chấp hành tốt.
chiến dịch của phường chín bảo vệ vùng xanh trong chín khu phố
Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm đã đến thăm tặng quà tại điểm giữ vững vùng xanh và nơi chăm lo tốt cho người trong khu vực phong tỏa trên địa bàn quận Tân Bình.
Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Hồ Hải đánh giá cao những cách làm mới, quyết đoán, tạo ra hiệu quả lớn trong công tác phòng chống dịch.
Chính nhờ sự hiệu quả trong công tác quản lý tuyên truyền nên những vùng xanh không có các ca dương tính covid mười chín.
Phó Bí thư Thành ủy yêu cầu cần phải tuyên truyền để lan tỏa cách làm những khu phố, phường, quận, huyện khác làm theo.
Trong phần tiếp theo của chương trình, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân mua sắm hàng hóa trong thời gian giãn cách, Hà Nội đã cấp phép cho người giao hàng hoạt động trở lại.
Sống đẹp hôm nay mời quý vị cùng đến với những câu chuyện đầy tính nhân văn nối dài hành trình san sẻ yêu thương. Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với một số thông tin giao thông đáng chú ý. Mới đây trên mạng xã hội đã xuất hiện một đoạn video clip dài gần 10.
Ngờ tông trúng một người phụ nữ đi xe máy. Cú va chạm xảy ra khiến người phụ nữ bay qua nắp capo ô tô rồi văng xuống đường.
Hiện chưa rõ địa điểm cụ thể xảy ra sự việc, nhưng ngay sau khi được đăng tải, đoạn clip đã nhận về nhiều ý kiến bình luận trái chiều từ phía cộng đồng mạng.
Tuy nhiên, đa số ý kiến đều cho rằng khi di chuyển qua điểm giao nhau, cả hai phương tiện đều không chủ động quan sát và giảm tốc độ nên va chạm mới xảy ra.
Để tránh tình trạng người dân tự ý di chuyển bằng xe cá nhân không đảm bảo yêu cầu về kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương về phối hợp tổ chức đưa người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh thành trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16.
Theo đó, các cơ quan, tổ chức trực thuộc Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương hoặc Hội đồng hương tại thành phố Hồ Chí Minh là đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu.
Đối tượng phù hợp với kế hoạch của từng tỉnh, thành tổ chức xét nghiệm, thông báo số lượng người dân được vận chuyển, địa điểm, thời gian.
Người về quê phải được vận chuyển tập trung bằng phương tiện giao thông công cộng, hàng không, đường sắt, đường bộ, không di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh là cơ quan đầu mối của Thành phố Hồ Chí Minh, phối hợp với đại diện các địa phương để tổ chức tạo điều kiện thuận lợi cho người dân di chuyển về vị trí tập kết tại thành phố, sân bay Tân Sơn Nhất, ga đường sắt Hòa Hưng, bến xe.
Sở Y tế được giao tạo điều kiện ưu tiên xét nghiệm và trả kết quả cho các đối tượng thuộc nhóm này trong thời gian sớm nhất, khuyến cáo các trường hợp không được di chuyển.
Gần 17.000 người giao hàng hóa thiết yếu đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp mã xác nhận được phép hoạt động.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân mua sắm hàng hóa trong thời điểm thành phố thực hiện giãn cách phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó thì trong thời điểm này, việc giám sát người dân ra đường không có lý do chính đáng cũng sẽ được tăng cường hơn nữa.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Anh Ngô Quang Đạt làm việc cho một công ty chuyển phát nhanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thời điểm Hà Nội thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16, anh yên tâm đi giao hàng vì đã có mã cấp phép của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cung cấp.
Khi qua các chốt kiểm tra, chỉ cần xuất trình giấy phép bưu chính đã đảm bảo được lưu thông. Em đi giao hàng thì có tin nhắn của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phép thì bọn em cũng thấy an tâm hơn. Đi ra đường thì thực hiện.
Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều trường hợp đi giao hàng khi không hoặc chưa được Sở Giao thông Vận tải cấp phép.
Thay vào đó chỉ là những giấy xác nhận của cửa hàng. Đi giao hàng này có được sự cấp phép của Sở Giao thông Hà Nội trong cái việc là mình đi giao hàng không? Em không nắm được cái giấy đấy ạ, bên Ecomark có ấy, có cho em cái giấy thông.
Hành đi đường có chữ ký của cấp trên, của giám đốc.
Theo chỉ thị 17 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về giãn cách xã hội, các loại xe công nghệ vận chuyển khách đều phải dừng hoạt động.
Chỉ có nhân viên giao hàng của các siêu thị, sàn thương mại điện tử.
Và công ty bưu chính chuyển phát bưu phẩm được cơ quan quản lý đăng ký có mã QR code thì mới được phép hoạt động.
Tôi đã phối hợp với công an thành phố, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và hai sở chuyên ngành về.
Về danh sách lái xe thì chúng tôi đều đăng tải trên trang web của Sở Giao thông Vận tải.
Và cũng như thông báo đến Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và công an thành phố Hà Nội để phối hợp giám sát cho công tác kiểm tra.
Trước nhu cầu thực tiễn thì đến tại thời điểm này, Sở Giao thông Vận tải chúng tôi đã phối hợp.
Với Sở Công Thương và Sở Thông tin Truyền thông đã xác nhận là 17.000 mã số.
Và đối với các mã số này thì trải dài ở là 30 quận huyện thị xã và chủ yếu phục vụ cho công tác vận chuyển hàng thiết yếu.
Và phục vụ cho công tác là biêu chuyển khách nhanh.
Theo đó, cơ quan chức năng sẽ giám sát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ngoài ra, đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường việc kiểm soát và xử lý các trường hợp.
Cố tình ra đường không có lý do chính đáng.
Bởi phía trước là bao nhiêu điều phải lo lắng.
Nhiều người dân, chủ yếu là lao động nghèo, đã không thể chờ đến lúc địa phương vào đón.
Họ đã chọn cách rời thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác bằng phương tiện cá nhân.
Dù vậy thì trên hành trình có lúc cả nghìn km đó.
Họ không hề cô đơn.
Vâng, có thể là một chai nước, một hộp cơm của người đi đường.
Là sự đồng hành của các chiến sĩ cảnh sát giao thông và các tình nguyện viên tham gia sửa xe tiếp nhiên liệu miễn phí.
Để những người con xa quê trở về cảm thấy ấm lòng hơn.
Và những câu chuyện ý nghĩa này sẽ có trong phóng sự Sống đẹp ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Anh Vũ Văn Công vào tỉnh Bình Dương mưu sinh đã được nhiều năm nay.
Dịch bệnh bùng phát nhiều nơi, gia đình không thể trụ được với nỗi lo cơm áo.
Gạo tiền, anh đành mang theo con cái trở về quê.
Vượt qua hàng nghìn cây số trở về Thanh Hóa, khi qua địa phận các tỉnh.
Anh cũng như nhiều người khác trong đoàn đã nhận được nhiều tấm lòng giúp đỡ, san sẻ yêu thương.
Dân rồi công an cán bộ nhà nước ra mua chiếu chăn màn rồi là giường xếp trước chúng em đủ để cho chúng em sinh hoạt.
Cả mấy trăm người.
Rồi là đi mua cơm, cán bộ đi mua cơm, rồi có những người người ta mang ra nước uống rồi đồ ăn.
Chúng em ăn không hết.
Từ bắt đầu từ đấy về đây thì.
Các trạm nói chung là chúng em ăn không hết, xăng cộ chúng em không phải mất tiền.
Đấy là chúng em rất ấm lòng.
Trong quá trình tiếp đón, dẫn các đoàn xe máy từ các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch.
Nhận thấy nhiều bà con gặp trở ngại khi phương tiện thủng lốp, hư hỏng do di chuyển đường dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng đã kêu gọi các đội tình nguyện có khả năng sửa chữa xe máy cùng tham gia hỗ trợ.
Với sự chung tay của nhiều tình nguyện viên trong nhóm SOS Đà Nẵng.
Câu lạc bộ tiên phong của trường Đại học Đông Á.
Bà con khi qua địa phận thành phố sẽ được sửa xe, tiếp nhiên liệu miễn phí.
Các cơ quan ban ngành, chính quyền, các nhà hảo tâm đã tạo ra các điểm dừng.
Để cho người dân được nghỉ ngơi, phục hồi sức khỏe.
Đồng thời tiếp ứng về lương thực, nước uống và phối hợp với các tình nguyện viên.
Để sửa chữa các phương tiện hư hỏng để mà.
Đảm bảo cái việc đi lại trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Theo dõi ở trên mạng á, là mình thấy ở những cái có những cái hoàn cảnh mà họ đi về.
Mà có nhà ba bốn người mà có mấy em bé mình thấy rất là tội.
Mà nhiều lúc họ về đến đây là xe họ gặp sự cố là không thể đi di chuyển được.
Nên mình sẽ giúp một phần nào đó để hỗ trợ cho bà con có chuyến đi tốt nhất.
Là khi qua Đà Nẵng là để người ta có cái nhìn tốt hơn.
Đẹp hơn về những tuổi trẻ Đà Nẵng, tuổi trẻ xung kích ở Đà Nẵng.
Trong quá trình hỗ trợ để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Các tình nguyện viên luôn trang bị đầy đủ trang phục bảo hộ.
Giữ khoảng cách an toàn với người dân.
Các đội nhóm chia thành nhiều tổ, sẵn sàng có mặt kể cả ngày đêm hay rạng sáng.
Không ngại khó, ngại khổ để giúp đỡ người dân.
Thấy bà con đi về cũng cố gắng ra hỗ trợ bà con đi về cho đến nơi đến chốn an toàn thôi.
Em là thanh niên thì nói chung là xung kích.
Thấy bà con cần giúp thì anh em sẵn sàng hỗ trợ.
Luôn luôn vui vẻ.
Thấy bà con được an toàn bình an về nhà là vui vẻ.
Có lẽ ai cũng dần thấm mệt khi chặng đường về đến quê nhà vẫn còn rất gian nan.
Nhưng họ luôn cảm thấy ấm lòng bởi trên hành trình ấy.
Họ không hề đơn độc và cảm thấy yêu mến hơn hai tiếng đồng bào.
Thưa quý vị, trở về quê, nỗi lo về dịch bệnh có thể đã ở xa hơn một chút.
Nhưng không được lơ là, mỗi người dân trở về từ vùng có dịch.
Phải nâng cao tinh thần trách nhiệm vì gia đình, vì cộng đồng, thực hiện nghiêm các yêu cầu phòng chống COVID-19.
Để hành trình san sẻ yêu thương thực sự trở nên trọn vẹn hơn.
Và những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Chúc quý vị một ngày cuối tuần an toàn và nhiều niềm vui.